Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 3 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay tại hộ gia đình bà Nguyễn Thị Thái.
Thôn Ngọc Nha Thượng, xã Phùng Khoang, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã khiến hai người tử vong.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bà Thái không có mặt ở nhà.
Vụ hỏa hoạn đã khiến ông Bùi Đình Hòa, 66 tuổi và chị Dương Thị Ngoan, 31 tuổi ở trong nhà tử vong.
Sau gần 1 giờ đồng hồ tích cực thực hiện các biện pháp chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Hiện nguyên nhân dẫn đến vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.
Hai anh em ruột là Lò Văn Hưng và Lò Văn Diên vừa bị bắt quả tang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, hai đối tượng bị phát hiện trong cốp xe máy có tàng trữ 12 bánh heroin.
Có trọng lượng khoảng 4,2 kg.
Một gói ni lông được bọc băng keo màu vàng, bên trong có chứa 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng khai được thuê vận chuyển số hàng trên với tiền công 10 triệu đồng.
Đang trên đường vận chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được đối tượng Nguyễn Hoàng Huy.
Có liên quan đến nhiều vụ cướp tài sản và dâm ô trẻ em.
Hiện đang bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang truy tìm.
Theo hồ sơ, vào ngày 27 tháng 11, Nguyễn Hoàng Huy đã dụ dỗ ba cháu gái học sinh lớp 7 đến chỗ vắng.
Sau đó thực hiện hành vi cướp tài sản và dâm ô với các em.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Huy đã dụ dỗ hai cháu gái khác đến chỗ vắng.
Sau đó cướp lấy hai đôi bông tai rồi bỏ trốn.
Huy khai đã thực hiện nhiều vụ việc phạm tội khác tại một số tỉnh thành.
Đối tượng vừa chấp hành xong án phạt tù cũng về tội cướp tài sản và dâm ô với trẻ em vào tháng 7.
Tàng trữ trái phép 32 kg vật liệu nổ.
Đối tượng Nguyễn Hữu Xuân vừa bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ là một bao tải dứa nặng 32 kg.
Bên trong có chứa các hạt vật chất màu đen có hình trụ, có kích thước khác nhau.
Kết quả giám định, tất cả số hạt vật chất này đều là thuốc phóng nitrocellulo.
Một loại vật liệu nổ thường được sử dụng để chế tạo các loại đạn như đạn ghém, đạn trì có tính sát thương cao.
Duân khai nhận số vật liệu nổ trên được vận chuyển với mục đích để bán kiếm lời.
Kiểm tra một kho chứa hàng trên địa bàn phường Mỹ Long, công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã phát hiện tạm giữ trên 14.950 đơn vị sản phẩm nhãn hiệu nước ngoài.
Nghi vấn là hàng hóa nhập lậu.
Các sản phẩm này bao gồm nhang muỗi, nhang thơm, bài tây, nước giặt và nước tẩy.
Được phát hiện tại kho chứa hàng của hộ kinh doanh Tường Vi tại số 98 đường Chu Văn An, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Do ông Dương Văn Thức làm chủ.
Thời điểm kiểm tra, ông Thức không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên.